Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế là hai chính sách xã hội đặc biệt quan trọng.
Góp phần thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, bảo đảm ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Tuy nhiên, thời gian qua tình trạng doanh nghiệp nợ và trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Diễn ra phổ biến, dẫn đến nhiều hệ lụy trong đời sống xã hội.
Điều đó đòi hỏi cơ quan bảo hiểm cần phải quyết liệt hơn nữa trong việc xử lý tình trạng này.
Hà Nội hiện là một trong những địa phương có số lượng lớn các doanh nghiệp ở nhiều thành phần kinh tế đóng trên địa bàn.
Số lượng các doanh nghiệp đông đã góp phần không nhỏ trong việc thu hút nhiều nguồn lao động.
Chính vì vậy, việc quản lý, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Đặc biệt là đảm bảo chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là một trong những vấn đề quan trọng.
Đây là một buổi trao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động diễn ra quen thuộc.
Tại công ty cổ phần Bibo Mart đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Là một trong số nhiều doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn thủ đô, doanh nghiệp này nhận thức rõ.
Bên cạnh việc phát triển kinh doanh thì việc đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Trong đó đảm bảo đầy đủ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Có như vậy người lao động mới thực sự yên tâm công tác, gắn bó với doanh nghiệp.
Chị Nguyễn Thị Xuân Phương sau khi kết thúc thời gian thử việc của mình.
Đã được cầm trên tay cuốn sổ bảo hiểm xã hội.
Với cuốn sổ này, chị đã được hưởng đầy đủ quyền lợi theo mức trong mức lương quy định.
Đồng thời, đây cũng là một trong những chính sách giúp chị yên tâm gắn bó với công việc hiện tại.
Các chính sách của công ty thì đã tuân thủ rất tốt theo những cái quy định của pháp luật.
Cụ thể là trong năm vừa rồi thì tôi cũng đã ốm đau mất một vài ngày.
Và cũng đã được công ty hỏi thăm động viên.
Cũng như là đã được giải quyết cái chế độ ốm đau theo luật của bảo hiểm xã hội.
Khi mà tôi vào làm từ tháng mùng 6 tháng 11 năm 2015.
Thì đến khoảng mùng 6 tháng 12 là đã được đóng bảo hiểm.
Vào cuối tháng 12 là tôi đã được cầm sổ của mình rồi ạ.
Và mình cảm rất là yên tâm về chính sách bảo hiểm xã hội.
Của công ty mình hỗ trợ.
Bên cạnh đó, vẫn còn không ít doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động.
Chưa thực hiện đúng các quy định của pháp luật về tuyển dụng, sử dụng lao động.
Dẫn đến quyền lợi chính đáng của người lao động không bảo đảm.
Đây là công ty cổ phần Đức Dương Việt Nam.
Đóng trên địa bàn cụm công nghiệp Khánh Hà, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Hoạt động kinh doanh là gia công cơ khí, tổng số lao động là 18.
Tính đến nay, công ty này đang nợ số tiền hơn.
Tỷ tiền đóng bảo hiểm xã hội.
Tháng 9 năm 2019, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội đã lập đoàn thanh tra.
Kiểm tra đối với công ty cổ phần Đức Dương Việt Nam.
Tuy nhiên, công ty này vẫn đang cố tình chây ì nợ bảo hiểm xã hội.
Tính đến hết tháng 8 năm 2019, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có 32.475 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Với số tiền nợ phải tính lãi 1,783 tỷ đồng.
Chiếm 4,1.
Kế hoạch thu. Đối với địa bàn của thành phố Hà Nội thì đông các doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Như các tổng công ty, rồi các tập đoàn lớn.
Về cái tỷ lệ nợ là cũng là rất cao, địa bàn thì của Hà Nội là rất rộng.
Có 30 quận huyện thị xã.
Thì trong cái về cái phần lực lượng thanh tra của kể cả thanh tra Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và thanh tra chuyên ngành về bảo hiểm xã hội cũng là rất là mỏng.
Chính vì thế là trong công tác.
Thanh tra kiểm tra của ngành là bảo hiểm xã hội còn gặp rất nhiều khó khăn.
Một số đơn vị thì trong công tác thanh tra thì có một số đơn vị là cũng rất là chấp hành tốt.
Theo quyết định của đoàn thanh tra.
Tuy nhiên thì cũng có nhiều đơn vị là không thực hiện tiếp đoàn thanh tra.
Như lãnh đạo công ty vắng mặt, coi như là không có ủy quyền bằng văn bản.
Cho người tiếp làm việc với đoàn thanh tra.
Thứ hai là đơn vị thực hiện tiếp đoàn thanh tra thì cũng không cung cấp.
Đầy đủ về cái hồ sơ tài liệu là theo yêu cầu của đoàn thanh tra.
Và khi đoàn thanh tra đã thực hiện được thanh tra đơn vị.
Thì đối với đơn vị đã vi phạm thì chậm nộp bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và nông nghiệp thì đoàn thanh tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Thì đơn vị là không ký nhận, không ký biên bản vi phạm hành chính.
Nên dẫn đến là việc xử phạt vi phạm hành chính là cũng còn khó khăn.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng nợ đọng.
Bảo hiểm xã hội như hiện nay, một phần do tình hình sản xuất.
Của nhiều đơn vị sử dụng lao động đang gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, một số đơn vị cố tình chây ì, chưa có ý thức chấp hành.
Quy định về đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Số lượng doanh nghiệp phá sản, mất tích và có chủ bỏ trốn còn cao.
Đáng chú ý, một số đơn vị còn tìm cách đối phó, trốn tránh.
Chiếm dụng tiền đóng bảo hiểm xã hội của người lao động.
Để sử dụng vào mục đích khác, dẫn đến quyền lợi của người lao động.
Không được bảo đảm. Bên cạnh đó còn gây khó khăn không nhỏ.
Trong công tác thanh tra, kiểm tra của cơ quan bảo hiểm xã hội. Thì qua thực tế làm việc thì chúng tôi thấy rằng là thứ nhất là ý thức của chủ doanh nghiệp. Đối với những đơn vị.
Chủ doanh nghiệp có ý thức thì người ta sẽ thực hiện trích nộp bảo hiểm xã hội hàng tháng. Mặc dù có khó khăn thì người ta cũng ưu tiên về quyền lợi của người lao động đầu tiên đã. Sau đó thì mới đến các hoạt động và sản xuất kinh doanh khác. Còn đối với những doanh nghiệp nào mà cố tình chây ì thì kể cả có tiền nhưng người ta vẫn dùng cái sử dụng.
Cái tiền đó hoặc là cái tiền bảo hiểm xã hội để người ta sử dụng.
Vào mục đích kinh doanh của người ta, dẫn đến là rất khó khăn.
Cho cơ quan bảo hiểm xã hội khi đôn đốc.
Đối với công tác thanh tra thì sau khi chúng tôi ra quyết định.
Gửi đến đơn vị thì cũng rất nhiều đơn vị là chấp hành tốt.
Khắc phục nộp hết số tiền chậm nộp bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế thất nghiệp. Tuy nhiên thì cũng có một số đơn vị.
Vẫn cố tình chây ỳ không thực hiện nộp thì đoàn thanh tra.
Rất là quyết liệt, là đôn đốc, coi như là để thu.
Số tiền có nhiều đơn vị chậm nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp để đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Để tăng cường bảo vệ quyền lợi, lợi ích của người lao động.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội đã triển khai.
Nhiều giải pháp như phối hợp với sở, ban, ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tổ chức các hội nghị.
Tuyên truyền, tư vấn, đối thoại trực tiếp, tháo gỡ khó khăn.
Với doanh nghiệp.
Người lao động về chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế tại 30 quận, huyện.
Bảo hiểm xã hội thành phố cũng gửi trên 175.146 lượt văn bản.
Đôn đốc thu nợ đến các đơn vị nợ bảo hiểm xã hội.
Số tiền các đơn vị đã nộp trên 1.000 tỷ đồng.
Tính đến hết tháng 8 năm 2019, đã thực hiện thanh tra, kiểm tra.
Tại 3.112 đơn vị sử dụng lao động, với tổng số tiền nợ 588 tỷ đồng.
Bước đầu đã thu hồi được 315 tỷ đồng.
tổng số tiền nợ năm trăm tám mươi tám tỷ đồng đã xử phạt theo thẩm quyền

thời gian tới bảo hiểm xã hội thành phố hà nội sẽ tiếp tục tăng cường
phối hợp với thanh tra sở lao động thương binh và xã hội
thực hiện thanh tra pháp luật lao động và bảo hiểm xã hội
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp với thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội, thực hiện thanh tra pháp luật lao động và bảo hiểm xã hội, phối hợp công an thành phố trong việc thu.
Việc nợ chậm đóng bảo hiểm xã hội của các doanh nghiệp.
Đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng trực tiếp đến quyền lợi của người lao động.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội thành phố tiếp tục tích cực.
Chủ động thu thập hồ sơ, chứng cứ vi phạm pháp luật.
Đối với những đơn vị nợ đọng, trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Để chuyển sang cơ quan công an tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Hy vọng rằng bên cạnh các giải pháp mạnh mẽ và với sự phối hợp liên ngành chặt chẽ.
Công tác thu hồi, xử lý nợ đọng bảo hiểm xã hội trên địa bàn thành phố.
Sẽ có những chuyển biến tích cực, bảo đảm quyền lợi cho lao động.
Cũng như hoạt động của quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng đã hết.